Xã Vạn Thạnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, nơi đón ánh bình minh trên đất liền sớm nhất Việt Nam.
Hiện có hơn 6.800 nhân khẩu sinh sống ở 6 làng trài trên bán đảo Hòn Gốm và các đảo trong vịnh Vân Phong.
Chủ yếu làm nghề đánh bắt hải sản và nuôi tôm hùm lồng.
Năm nay không khí đón Tết ở đây trở nên nhộn nhịp hơn, vui tươi hơn vì người dân nơi đây đã có những chuyến tàu đánh bắt hải sản cập bến với cá đầy khoang.
Niềm vui đến với gần 400 hộ dân nơi đây, đó là những ngày cuối năm giá tôm hùm sao thương phẩm tăng lên ở mức gần 1,8 triệu đồng một kg.
Nhiều hộ đã xuất bán và có lãi nên việc chuẩn bị Tết trên các làng đảo và bán đảo trở nên tươm tất. Cái thời điểm cuối năm thì giá cả của tôm hùm nó có.

Không riêng gì gia đình ông Vinh mà đa số các hộ nuôi tôm hùm ở Vịnh Vân Phong có lợi nhuận cao trong đợt này.
Một mâm cơm tất niên khá đầy đủ dâng lên tổ tiên ông bà, cầu cho gia đình vui vẻ, công việc nuôi tôm suôn sẻ trong vụ mùa năm Đinh Dậu 2000.
Một năm mưa thuận gió hòa làm ăn khấm khá hơn nên không khí đón Tết vùng biển đảo.
Cũng rộn ràng hơn, đường làng ngõ xóm được trang hoàng, sắc xuân lan tỏa khắp nơi.
Tuy nhiên, đặc thù là vùng biển đảo, nơi tiếp giáp Biển Đông.
Do vậy, công tác giữ gìn an ninh trên biển luôn được chính quyền địa phương quan tâm trong những ngày xuân.
Sẽ là khu vực giáp Biển Đông, như vậy mà công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong dịp Tết này thì địa phương cũng phối hợp cùng với đồn biên phòng tổ chức tuần tra kiểm soát trên biển cũng như trên bờ.
Để mà đảm bảo.
Tình hình an ninh chính trị cho bà con vui xuân đón Tết, đặc biệt nhất là cái khu vực Điệp Sơn du lịch bắt đầu là phát triển.
Vì vậy mà địa phương cũng hết sức quan tâm về cái bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực Điệp Sơn.
Để thành lập được cái đội dân quân tự quản trực để cho bà con trên đảo là vui xuân đón Tết là thật sự là bình an.
Tuy rằng là cũng cái vui đón Tết rồi chứ mà cái công việc nuôi trồng.
Bây giờ bà con vẫn cứ đang tiếp tục cũng riêng ở nhà tôi và bản thân thì là cũng để thể giống để chuẩn bị cho cái vụ mùa sắp tới.
Mục tiêu đặt ra của bà con ở xã Vạn Thạnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa trong năm mới Đinh Dậu là nuôi tôm hùm ở Vạn Thạnh.
Đạt 150 tấn thương phẩm, giá trị xuất khẩu hơn 10 triệu đô la Mỹ. Không riêng nghề nuôi tôm hùm mà với hàng trăm tàu thuyền chuyên đánh bắt hải sản của bà con nơi đây.